Cử tri cả nước đã tập trung và theo dõi kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 được khai mạc với hình thức họp trực tuyến.
Phần lớn cử tri đều rất quan tâm và kỳ vọng vào các giải pháp, phương hướng phục hồi kinh tế sau dịch COVID-19 mà Quốc hội thảo luận trong kỳ họp này.